Liên quan đến sự việc hai người đàn ông, trong đó có một người đang công tác tại Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Có hành vi xông vào nhà dân hành hung một công nhân.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn đã xác nhận vụ việc và cho biết sẽ xử lý nghiêm theo đúng quy định đối với trường hợp này.
Vào chiều ngày 26 tháng 10, tại nhà dân ở thôn Khòn Phổ, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Hai người đàn ông đã có hành vi xông vào nhà dân với nhiều lời lẽ gai gắt khiếm nhã.
Hai người này đã lao vào túng áo, khống chế và tát liên tiếp vào một công nhân.
Tất cả hành động trên đều được camera ghi lại.
Nguyên nhân dẫn đến sự việc trên là mâu thuẫn liên quan đến tranh chấp đất đai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thị Nú, trú tại huyện Hương Sơn, công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện thu giữ gần 560 hộp pháo có trọng lượng hơn 800 kg.
Quá trình điều tra ban đầu, Nguyễn Thị Nú khai nhận số pháo trên do bà và con gái là Đoàn Thị Hồng Hạnh.
Cùng chú tại thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, mua về với số tiền 240 triệu đồng.
Cất giấu tại nhà thì bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Vũ Văn Ngọc.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Xuân Lộc.
Bắt quả tang Ngọc đang phân chia ma túy tại nhà.
Ma túy loại heroin và methamphetamine.
Ngọc khai nhận bản thân nghiện ma túy từ năm hai nghìn.
Nên mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Về vừa để sử dụng và bán lại cho các con nghiện trên địa bàn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.